Tỉnh ủy Bạc Liêu vừa tiến hành kiểm tra và chỉ đạo giải quyết nhiều vấn đề bức thiết.
Cấp bách ở huyện Vĩnh Lợi nhằm chăm lo đời sống vật chất, tinh thần của nhân dân.
Theo huyện ủy Vĩnh Lợi, từ sau Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 đến nay.
Cơ cấu kinh tế của huyện chuyển dịch theo hướng tích cực, đến nay có một xã được công nhận đạt.
Chuẩn nông thôn mới, tỷ lệ hộ nghèo của huyện giảm mạnh. Tuy nhiên, cơ cấu kinh tế của huyện.
Chuyển dịch còn chậm, phụ thuộc nhiều vào nông nghiệp, một số công trình xây dựng cơ bản.
Quan trọng còn kéo dài hoặc phải hoãn do thiếu vốn đầu tư, tỷ lệ giảm nghèo còn thiếu bền vững.
Nguy cơ tái nghèo còn cao. Lãnh đạo tỉnh ủy Bạc Liêu chỉ đạo huyện Vĩnh Lợi cần rà soát lại.
Các chỉ tiêu đã đề ra, chọn khâu đột phá để thực hiện, nhất là trong lĩnh vực nông nghiệp.
Thế mạnh của địa phương, phải coi xây dựng nông thôn mới là nhiệm vụ trọng tâm trong công tác giảm.
Nghèo phải quan tâm đến chất lượng, không chạy theo số lượng, lưu ý vấn đề phân hóa giàu nghèo.